Nằm trong chương trình giao lưu hữu nghị biên giới Việt Nam Lào Campuchia lần thứ nhất năm 2018 tại tỉnh Kon Tum.
Sáng ngày 3 tháng 11, tại cột mốc biên giới Ba Biên, lực lượng biên phòng ba nước đã tổ chức lễ chào cột mốc.
Tổ chức tuần tra chung và trồng vườn cây hữu nghị tại khu vực cột mốc.
Với tình đoàn kết hữu nghị lâu đời, thời gian qua lực lượng bảo vệ biên giới ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Đã thường xuyên tổ chức các cuộc tuần tra chung.
Thông qua hoạt động này đã giúp các bên bảo vệ nguyên trạng đường biên, cột mốc và chủ quyền biên giới quốc gia.
Trao đổi thông tin, đánh giá tình hình và bàn biện pháp cụ thể về đấu tranh phòng chống tội phạm.
Góp phần làm thất bại âm mưu phá hoại môi trường hòa bình, ổn định trên biên giới của các thế lực thù địch.
Giúp người dân hai bên khu vực biên giới yên tâm lao động sản xuất, góp phần làm cho tình đoàn kết anh em.
Mối quan hệ hữu nghị truyền thống láng giềng ngày càng trở nên thân thiết.